Ngày 24 tháng 5, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự và có bài phát biểu quan trọng tại Hội nghị quốc tế lần thứ 11 lãnh đạo cấp cao phụ trách an ninh đã được khai mạc tại Moscow, Nga.
Tham dự hội nghị có gần 100 đoàn đại biểu đến từ các quốc gia, vùng lãnh thổ và tổ chức quốc tế.